Vượt chốt kiểm dịch COVID-19 và sau đó là hành hung cảnh sát giao thông, đối tượng Phan Trọng Hậu, 29 tuổi, trú tại tỉnh Tây Ninh, vừa bị công an huyện Đắk Lây, tỉnh Kon Tum ra quyết định khởi tố bị can về hành vi chống người thi hành công vụ.
Trước đó vào chiều ngày 15 tháng 6, Phan Trọng Hậu điều khiển xe mô tô lưu thông theo hướng Quảng Nam Con Tum. Khi đến chốt kiểm tra phòng chống dịch COVID-19 tại xã Đắc Man, huyện Đắc Lây, tỉnh Con Tum, đã không chấp hành hiệu lệnh dừng xe mà điều khiển xe bỏ chạy.
Lúc này tổ cảnh sát giao thông thuộc trạm cảnh sát giao thông Ngọc Hồi đang làm nhiệm vụ gần đó nhận được tin báo nên đã tổ chức chốt chặn, ra hiệu lệnh dừng xe, nhưng đối tượng vẫn không chấp hành và tiếp tục bỏ chạy.
Tổ công tác đã tiến hành truy đuổi khoảng 2 km thì dừng được phương tiện của đối tượng. Sau đó Hậu không chấp hành mà còn có lời nói thách thức, đồng thời còn dùng chân đạp và đánh hai cán bộ công an gây thương tích.